Trên nó khác nhau khoảng từ 7 đến 10 ngày. Cái đặc điểm của cái ghế này là nó giúp cho mình có thể tập và điều trị cho cả các bệnh nhân mà bị các bệnh lý về cột sống. Bởi vì trước đây thì.

thưa quý vị khán giả những đội dung vừa rồi cũng đã khép lại một sức khỏe ba trăm sáu mươi năm ngày hôm nay
còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào không giờ này ngày mai trên antv